Sáng nay 17 tháng 10, tại Sở Chỉ huy Tiền Phương đóng tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, do điều kiện thời tiết diễn biến xấu, có mưa lớn.
Đã gây khó khăn cho lực lượng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Tại khu vực tìm kiếm, tổng lượng mưa tính đến sáng ngày 17 tháng 10 từ 300 đến 400 mm.
Xuất hiện nhiều điểm sạt lở mới trên tuyến đường 71 dẫn vào thủy điện Rào Trăng Ba.
Lực lượng cứu hộ và phương tiện cơ giới hiện đang tập kết trên tuyến đường 71.
Còn cách vị trí thủy điện Rào Trăng Ba khoảng 12 km.
Đoạn đường phía trước có nhiều ngầm lớn và điểm sạt lở mới.
Khi điều kiện thời tiết ổn định, các lực lượng sẽ huy động phương tiện máy móc tham gia mở đường.
Thông tuyến để sớm tiếp cận khu vực.
Thưa quý vị, không khí tang thương đang bao trùm huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau sự cố sạt lở tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Trước đó, khu vực trọng điểm nhà máy thủy điện Alin 1, Rào Trăng 3.
Đã được các chuyên gia cảnh báo là khu vực có nguy cơ sạt lở đất đá cao.
Từ tháng 6 năm 2019, đoàn nghiên cứu của Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản.
Đã tiến hành điều tra tại khu vực thủy điện Alin 1 đến Rào Trăng 3, Rào Trăng 4.
Kết quả cho thấy trên toàn huyện Phong Điền có 42 điểm cảnh báo nguy cơ trượt lở đất đá.
Trong đó có 28 điểm trượt quy mô nhỏ, 11 điểm trượt quy mô trung bình.
Hai điểm trượt quy mô lớn và một điểm quy mô rất lớn.
Hiện các điểm trượt vẫn còn nguy cơ tiếp tục xảy ra.
Đáng lưu ý là những kết quả nghiên cứu cảnh báo về sạt lở đất đá này.
Đã được bàn giao cho Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai của tỉnh Thừa Thiên Huế từ tháng 6 năm nay.
Những ngày qua, hình ảnh đoàn cán bộ chiến sĩ đã không quản ngại khó khăn, nguy hiểm.
Hy sinh cả tính mạng của mình để vào tận vùng sạt lở cứu hộ nhân dân.
Đã khiến người dân cả nước vô cùng xúc động và tiếc thương.
Khi khoác lên mình màu áo lính.
Các anh đều đã khắc ghi trong lòng tinh thần sẵn sàng hết mình vì Tổ quốc.
Vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Tại gia đình liệt sĩ đại úy Trương Anh Quốc, phòng tham mưu, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đây là ngôi nhà của vợ chồng anh Quốc và chị Nhàn.
Ngôi nhà nằm trong con ngõ nhỏ tại phường Thụy Xuân, thành phố Huế.
Vừa mới được động thổ xây dựng cách đây chưa đầy 3 tháng.
Các hạng mục cơ bản của công trình.
Vẫn còn chưa hoàn thiện do tình hình mưa bão kéo dài.
Cát, đá, gạch còn đang ngổn ngang.
Đó cũng là ngôi nhà ước mơ của vợ chồng anh chị về một mái ấm riêng cho gia đình bé nhỏ.
Khi con tôi còn sống thì cũng nhiều khi cũng.
Tâm sự cũng cảm ơn ba mẹ vì là con cũng chưa có nhà riêng, thì ở với ba mẹ một thời gian.
Để con làm nhà riêng để mà ở. Thì ở 5 năm rồi thì thấy là cũng nhờ bà con bên nội, anh em, rồi bạn bè, rồi vay.
Thêm ngàn thì cũng nhờ.
Mua được miếng đất ở đây. Vì nói là đi lên Phong.

Phong Xuân em cũng không biết gì hết luôn, em chỉ biết đi cứu trợ thôi.

cháu nhỏ mới được một tuổi giờ đây trong công trình còn nhiều hạng mục giang dở này

Không quản ngại khó khăn, dấn thân vào vùng khó để cùng hỗ trợ nhân dân trong mọi tình huống.
Các anh đã để lại hình ảnh đẹp về người lính Cụ Hồ.
Làm sáng lên những phẩm chất cao quý của quân đội nhân dân Việt Nam.
Sinh ra từ nhân dân, vì nhân dân phục vụ, vì nhân dân quên mình.
Thưa quý vị, hiện tại thì thời tiết tại nhiều địa phương vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp. Ngày.
Hôm nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phát đi thông.
Báo cảnh báo lũ, gió mạnh, sóng lớn ven biển và sạt lở khu vực miền núi để người dân cũng như.
Các lực lượng làm nhiệm vụ đề phòng.
Thưa quý vị, dù với chiều cao 1m3 nhưng cây cầu đi bộ bằng gỗ lim dọc bên bờ sông Hương đã hoàn.
Toàn bị nhấn chìm bởi nước lũ. Theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm.
Cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế, hiện tại mực nước trên các sông tại đây đã bắt đầu dâng cao trở lại.
Do ảnh hưởng của mưa lớn trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế và vận hành điều tiết các hồ chứa nên.
Mực nước các sông ở đây như sau. Mực nước sông Hương tăng lên mức 2,89 m, dưới mức báo động 3 là 0,6.
M, sông Bồ 3,86 m, dưới báo động 3 là 0,64 m và sông Âu Lâu 2,71 m. Trước diễn biến mới của mưa lũ.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh khuyến cáo các địa phương phải thực.
Hiện phương châm 5 tại chỗ, trong đó có thêm phương châm tự quản tại chỗ, đề phòng trường hợp địa bàn.
Bị chia cắt và phát huy tính chủ động của các địa phương, phòng tránh các tai nạn thương tích đuối.
Nước, nghiêm cấm các phương tiện giao thông lưu thông khi mưa lũ, gió mạnh xảy ra, tổ chức dự trữ.
Thực, nhu yếu phẩm thiết yếu, phòng tránh mưa lũ chia cắt, kéo dài nhiều ngày.
Trước dự báo áp thấp nhiệt đới có khả năng gây ra mưa lớn kéo dài, chiều và tối nay các tổ công.
Tác của lực lượng công an, quân sự tỉnh Quảng Bình sẽ có mặt tại nhiều tuyến điểm trọng yếu.
Phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường cho công tác ứng phó nếu có tình huống xảy ra.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình đã triển khai đoàn công tác khẩn cấp cùng xe tải hạng nặng K.
Nô, thuyền máy và phương tiện cứu hộ, thực phẩm, thuốc men tăng cường cho địa bàn lụt sâu huyện.
Minh Hóa và di dân khỏi các vùng cảnh báo nguy hiểm. Cùng với đó, tại các đồn biên phòng.
Quân số ứng trực luôn bảo đảm 100%, các đơn vị cắm bản cũng được tăng cường lương thực.
Thực phẩm để đề phòng địa bàn bị chia cắt. Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm.
Cứu nạn tỉnh cũng đã có yêu cầu các địa phương, các đơn vị liên quan thường xuyên theo dõi diễn.
Biến của thời tiết, sẵn sàng triển khai các phương án phòng chống lụt bão theo phương châm bốn tại chỗ.
Thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam, ảnh hưởng.
Hoàn lưu mưa của áp thấp nhiệt đới trong 48 giờ qua, trên địa bàn tỉnh có mưa vừa.
Mưa to đến mưa rất to, mưa to cùng với việc các hồ chứa thủy lợi xả nước xuống mực thấp nhất.
Để đón lũ, nhiều địa phương tại Quảng Nam đối diện với nguy cơ ngập lụt trở lại.
Tính đến 7 giờ sáng nay, tổng lượng mưa trên địa bàn tỉnh Quảng Nam phổ biến từ 100 đến 250 mm.
Có nơi trên 280 mm. Mực nước ở sông Vu Gia tại Ái Nghĩa là 8,47 m, trên báo động 2 là 0,47 m.
Sông Thu Bồn tại Câu Lâu là 2,42 m, trên báo động 1 là 0,42 m, tại Hội An là 1,41 m.
Trên báo động 1 là 0,41 m. Hiện đã có 10 hồ chứa thủy lợi trên địa bàn đã tích đầy nước và bắt đầu.
Xả nước để đón lũ. Ngoài ra, các hồ thủy điện sông Tranh 2, A Vương, sông Bung 4, Đắc Mi 4 đang.
Vận hành hạ dần mực nước hồ về mực nước đón lũ thấp nhất. Do đó, nhiều nơi ở Quảng Nam sẽ đối diện.
Với nước ngập sâu quay trở lại. Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và bão số 6 từ nhiều ngày qua.
Ở khu vực huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi có mưa to, lượng mưa lớn cùng với nước từ thượng nguồn về.
Đã gây sạt lở nghiêm trọng nhiều tuyến giao thông trọng yếu, đồng thời gây sạt lở các khu dân cư. Phản ánh của phóng viên.
Tuyến đường Trường Sơn Đông đoạn qua địa phận xã Sơn Long, huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Bị sạt lở nghiêm trọng. Khoảng hơn 22.000 mét khối đất từ núi cao đổ xuống, gây sạt lở ta luy dương.
Lấp hoàn toàn 400 mét tuyến đường Trường Sơn Đông. Mưa lũ gây sạt lở 4 tuyến đường tỉnh lộ, tuyến đường.
Huyện, tuyến đường vào các khu dân cư cũng bị chia cắt. Hiện giao thông tại các khu vực này chưa thể đi lại.
Sạt lở nghiêm trọng tại các vùng núi đe dọa trực tiếp 11 hộ dân. Hiện chính quyền địa phương đã di.
Rời khẩn cấp các hộ dân đến nơi an toàn, đồng thời vận động đưa 47 hộ dân tại khu vực sạt lở nặng.
Đến nơi ở tạm trong những ngày mưa lớn. Hiện chính quyền địa phương đang rà soát các khu dân cư nguy hiểm để sơ tán dân.
Không để xảy ra thiệt hại về người, đồng thời giải phóng thông tuyến về các xã vùng sâu, không để chia cắt nhiều ngày.
Yêu cầu lãnh đạo huyện Sơn Tây là cần phải rà soát lại tất cả các cái trường hợp sống sát chân núi mà có nguy cơ xảy ra sạt lở là phải sơ tán dân ngay.
Trong trường hợp có khó khăn về nguồn lực thì tỉnh sẽ hỗ trợ huyện Sơn Tây một cách kịp thời.
Lo ngại nhất hiện nay là mưa vùng núi tỉnh Quảng Ngãi đang kéo dài, nguy cơ sạt lở núi các khu dân cư sẽ tiếp tục xảy ra.
Vì vậy, chính quyền địa phương đang lên các phương án vận động di rời dân vùng triền núi, chân núi ra khỏi vùng nguy hiểm.
Thưa quý vị, theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính từ đầu mùa mưa bão đến thời điểm này, tổng cộng đã có
Người thiệt mạng và 4 người mất tích vì thiên tai bão lũ.
Trước những diễn biến phức tạp của mưa lũ tại các tỉnh miền Trung trong những ngày qua.
Hôm nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tiếp tục ban hành công điện số 27.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Các bộ Tài nguyên và Môi trường, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Bộ Quốc phòng.
Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Y tế về việc tập trung ứng phó với mưa lũ.
Để chủ động ứng phó giảm thiệt hại về tính mạng và tài sản của nhân dân, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn yêu cầu.
Các bộ ngành địa phương tiếp tục triển khai thực hiện quyết liệt điện của Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Các công điện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đồng thời tập trung một số nhiệm vụ cấp bách sau.
Các địa phương tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Ra soát các khu dân cư ven sông, suối, hạ lưu hồ, đập, khu vực thấp trũng có nguy cơ xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét.
Sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời sơ tán người dân đến nơi an toàn, bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông.
Nhất là qua các ngầm, tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, tổ chức giám sát vận hành an toàn hồ đập.
Nhất là các hồ đập sung yếu, hồ đập đã đầy nước, bố trí lực lượng vật tư, phương tiện kịp thời triển khai cứu hộ.
Cứu nạn và khắc phục sự cố đê điều, hồ đập sạt lở, tuyên truyền hướng dẫn người dân kỹ năng bảo đảm an toàn.
Hạn chế rủi ro trong mưa lũ.
Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến thiên tai, kịp thời chỉ đạo công tác ứng phó, khắc phục hậu quả thiên tai và cứu hộ cứu nạn theo thẩm quyền.